Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Thưa các đồng chí, quý vị và các bạn, như chúng tôi đã đưa tin, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga, vào lúc 13 giờ 30 phút chiều nay ngày 6 tháng 9 theo giờ địa phương, tức 17 giờ 30 phút theo giờ Việt Nam, tại thành phố Sochi, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gặp hẹp và hội đàm với Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin.
Tổng thống Vladimir Putin nhiệt liệt chào mừng và đánh giá cao chuyến thăm chính thức Liên bang Nga của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và khẳng định.
Nga luôn coi Việt Nam là đối tác quan trọng hàng đầu tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Tin tưởng chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sẽ là một dấu mốc quan trọng, tạo xung lực mới cho quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng sang thăm lại Liên bang Nga, cảm ơn về sự đón tiếp trọng thị, thân tình mà Tổng thống, Chính phủ và nhân dân Nga đã dành cho Tổng Bí thư và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam coi Nga là một trong những đối tác quan trọng và tin cậy hàng đầu của Việt Nam.
Trong không khí hữu nghị, tin cậy cao và hiểu biết lẫn nhau, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin đã tập trung trao đổi về các phương hướng và biện pháp lớn nhằm tạo xung lực mới, thúc đẩy hợp tác song phương trên các lĩnh vực, đưa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga ngày càng đi vào chiều sâu và hiệu quả.
Hai bên nhất trí cùng phối hợp tổ chức thành công năm Nga tại Việt Nam và năm Việt Nam tại Nga nhân dịp hai nước kỷ niệm 25 năm ký hiệp ước về những nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga trong năm 2019 và kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 2020.
Về hợp tác kinh tế thương mại, hai bên nhất trí thúc đẩy triển khai hiệu quả các dự án đầu tư ưu tiên tại hai nước, tạo điều kiện cho hàng hóa của cả hai bên thâm nhập thị trường của nhau để nâng cao kim ngạch thương mại song phương.
Tiếp tục hợp tác chặt chẽ, hiệu quả trên các lĩnh vực quan trọng khác.
Hai nhà lãnh đạo chia sẻ quan điểm về một số vấn đề quốc tế, khu vực cùng quan tâm và đánh giá cao những đóng góp quan trọng của cộng đồng người Việt Nam tại Nga.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cảm ơn lãnh đạo và các cơ quan chức năng của Nga đã hỗ trợ, tạo điều kiện cho cộng đồng người Việt Nam tại Nga thời gian qua.
Đề nghị Nga tiếp tục tạo điều kiện cho cộng đồng người Việt Nam làm việc và sinh sống ổn định, lâu dài, góp phần củng cố quan hệ hữu nghị truyền thống giữa nhân dân hai nước.
Tại hội đàm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã trân trọng mời Tổng thống Nga sang thăm lại Việt Nam trong năm 2019.
Tổng thống Vladimir Putin cảm ơn và vui vẻ nhận lời mời. Chiều nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp đại sứ.
Đặc biệt Việt Nhật Nhật Việt Ryotaro Tsuji, đại sứ đang có chuyến thăm Việt Nam và tham gia tổ chức Đại nhạc hội Việt Nhật 2018 diễn ra vào ngày 9 tháng 9 sắp tới, nhân dịp kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản. Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần

tổng thống nga đã trân trọng mời tổng thống nga sang thăm lại việt nam trong năm hai nghìn mười chín
Thành phố Nam Ninh, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa triệt phá một đường dây mua bán dâm cao cấp gồm các hoa hậu của các cuộc thi sắc đẹp, người mẫu nổi tiếng tham gia. Hiện nay, công an đã khởi tố đối với Kiều Đại Vũ, sinh năm 1996, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
tổng thống nga sau năm hai nghìn mười chín
Lên đến 8.000 đô la Mỹ cho một đêm, cá biệt có hoa hậu lên đến 25.000 đô la Mỹ một đêm.
Từ lời khai của các cô gái, công an đã tiến hành bắt giữ Kiều Đại Vũ.
Tại cơ quan điều tra, Kiều Đại Vũ khai nhận chuyên cung cấp gái mại dâm cao cấp qua mạng Zalo.
Từ tháng 9 năm 2017, Vũ chủ động kết bạn Zalo với các đại gia, sau đó đăng giá tiền.
Hình ảnh nóng bỏng của các cô gái lên mạng xã hội.
Hiện công an đang tiếp tục mời làm việc đối với nhiều hoa hậu, á hậu, hoa khôi, diễn viên.
Có liên quan đến đường dây này, tiếp tục mở rộng điều tra.
Tiếp tục chương trình với những thông tin quốc tế.
Hôm nay, Ấn Độ và Mỹ tổ chức đối thoại theo hình thức 2+2 tại thủ đô New Delhi.
Giữa Bộ trưởng Quốc phòng và Bộ trưởng Ngoại giao hai nước nhằm thảo luận về mối quan hệ song phương.
Cũng như thúc đẩy hợp tác chiến lược toàn cầu giữa hai nước, trong đó có khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Phát biểu tại cuộc gặp, Ngoại trưởng Ấn Độ Sushma Swaraj bày tỏ tin tưởng.
Cuộc đối thoại sẽ giúp hai bên tận dụng những tiềm năng chưa được khai thác.
Và nâng cao mức độ hợp tác song phương.
Bên cạnh đó, bà Sarai cũng cho biết đã có những tiến bộ đáng kể trong lĩnh vực hợp tác chủ chốt giữa hai nước.
Về phần mình, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo nhấn mạnh hai bên cần tiếp tục bảo đảm tự do hàng hải.
Cũng như hướng tới giải pháp hòa bình cho những tranh chấp trên biển.
Ông Pompeo nhấn mạnh Mỹ hoàn toàn ủng hộ việc Ấn Độ trở thành một cường quốc có vai trò dẫn dắt trên toàn cầu.
Giới phân tích cho rằng thông qua cuộc đối thoại lần này, phía Mỹ muốn thể hiện sự ủng hộ mạnh hơn.
Đối với vai trò đang gia tăng của Ấn Độ với tư cách là một cường quốc lớn trên toàn cầu.
Và đưa hai nước bước vào mối quan hệ chiến lược chặt chẽ hơn.
Bộ Thương mại Trung Quốc vừa tuyên bố nước này sẽ buộc phải trả đũa.
Nếu Mỹ áp các mức thuế mới đối với hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc.
Phát biểu tại họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Thương mại Trung Quốc Cao Phong cho biết.
Trung Quốc đang theo dõi sát tác động của bất kỳ mức thuế mới nào.
Và đưa ra các biện pháp mạnh để bù đắp những tác động tiêu cực.
Cảnh báo trên được đưa ra trong bối cảnh Tổng thống Mỹ Donald Trump đe dọa sẽ áp thuế bổ sung 25.
Đối với lượng hàng hóa trị giá 200 tỷ đô la nhập khẩu từ Trung Quốc, được cho là có thể có hiệu lực trong tuần này.
Đáp lại, Bắc Kinh cũng đe dọa áp thuế bổ sung 25% đối với hàng hóa nhập khẩu từ Mỹ trị giá 60 tỷ đô la Mỹ.
Đồng thời cảnh báo có thể đưa ra những biện pháp mạnh tay hơn nữa trong cuộc chiến thương mại với Mỹ.
Các chuyên gia kinh tế ước tính mỗi 100 tỷ đô la hàng hóa nhập khẩu bị đánh thuế.
Có thể khiến thương mại toàn cầu sụt giảm khoảng.
Trong phiên giao dịch chiều nay ngày 6 tháng 9, hầu hết các thị trường chứng khoán châu Á tiếp tục giảm điểm.
Đánh dấu ngày đi xuống thứ sáu liên tiếp.
Động thái này diễn ra trong bối cảnh giá dầu thế giới sụt giảm và lo ngại căng thẳng thương.
Mại giữa Mỹ và Trung Quốc sẽ có bước leo thang mới.
Trong phiên chiều nay, chỉ số MSCI của khu vực châu Á-Thái Bình Dương trừ Nhật Bản giảm hơn 1%.
Xuống 515,24 điểm, mức thấp nhất trong một năm qua. Còn tại thị trường Tokyo.
Nhật Bản, chỉ số Nikkei 225 giảm 0,41% xuống còn 22.487,94 điểm.
Chỉ số Shanghai tại Hồng Kông.
Trung Quốc sụt mất 0,99% xuống còn 26.900.

Trong khi chỉ số Shanghai Composite ở Thượng Hải giảm 0,47% và đóng phiên ở mức 2.691,59.
Điểm. Thị trường chứng khoán Seoul, Hàn Quốc cũng tràn ngập sắc đỏ khi chỉ số Kospi giảm 1% xuống còn 2.287,61 điểm.
Cũng trong phiên này, chỉ số S&P ASX 200 tại Sydney cũng giảm 1,12% và khép phiên ở mức 6.160,40 điểm.
Trong bối cảnh nhiều mã chứng khoán, trừ ngành viễn thông, đều sụt giảm đã tác động xấu đến thị trường.
Tiếp tục thông tin về trận động đất mạnh 6,7 độ xảy ra sáng nay tại tỉnh Hokkaido, miền Bắc Nhật Bản.
tính đến chiều nay đã có ít nhất chín người thiệt mạng và ba trăm linh người bị thương

số thương vong do trận động đất có thể tiếp tục tăng do hiện vẫn còn khoảng ba mươi người mất tích động đất mạnh đã phát triển từ ngày hôm nay đến ngày hôm nay
Số thương vong do trận động đất có thể tiếp tục tăng do hiện vẫn còn khoảng 30 người mất tích. Động đất mạnh đã phá hủy nhiều ngôi nhà và gây mất điện trên diện rộng, ảnh hưởng đến khoảng 3 triệu hộ gia đình. Gần
Người đang phải ở trong các trung tâm tạm trú. Lực lượng phòng vệ Nhật Bản phải huy động tới 25.000 binh sĩ tham gia các chiến dịch cứu hộ.
Trận động đất cũng khiến một nhà máy điện hạt nhân bị mất nguồn cung cấp điện, song chưa phát hiện thấy bất cứ dấu hiệu nào về rò rỉ phóng xạ.
Cảnh báo sóng thần đã được gỡ bỏ, song trận động đất đã gây ra sạt lở đất trên quy mô lớn, gây cản trở giao thông và công tác cứu hộ.
Trong ngày 6 tháng 9, hơn 200 chuyến bay đã bị hủy, ảnh hưởng tới 40.000 du khách. Các dịch vụ tàu cao tốc và tàu khu vực bị gián đoạn, 1.300 trường học cũng quyết định đóng cửa.
Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.